Lô hàng có khối lượng 181 kg gồm pháo phát sáng và thực phẩm các loại không rõ nguồn gốc trên đường vận chuyển từ thành phố Vinh lên miền núi vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
8 tháng 1, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện ô tô tải mang biển kiểm soát 37V 3716 do Quế Văn Hùng sinh năm 1982 điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Kiểm tra xe, tổ công tác phát hiện trên thùng xe có 13 kg pháo phát sáng, 11 kg thịt bò khô, 21 kg xúc xích, 15 kg chân gà cấp đông và 121 kg thực phẩm các loại như bánh, kẹo, nước sinh tố, hạt trà sữa, cá viên, thịt gà khô, thịt xay.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng trên và khai nhận trở thuê cho các tiểu thương từ thành phố Vinh lên huyện Quế Phong tiêu thụ.
Hiện toàn bộ số hàng trên đang được công an huyện Nghi Lộc thu giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.